Như là công an, hải quan, rồi kiểm lâm, vân vân.
Trong cái nắm tình hình phát hiện và nhận định đánh giá tình hình khi mà có manh nha các cái thông tin.
Các cái đường dây tổ chức chúng tôi tổ chức là xác minh làm rõ ngay.
Để báo cáo lên cấp trên phục vụ cho cái việc là nghiên cứu và tổ chức đánh án.
Thì tháng 12 năm 2018 thì qua các cái thông tin mật cơ sở, rồi một số cái thông tin của ngoại biên.
Chúng tôi xác định được một đường dây buôn bán vận chuyển ma túy rất lớn từ Tam Giác Vàng.
Tức là từ Myanmar qua Thái Lan vào Lào và để vào Việt Nam, trung chuyển qua Việt Nam để đi nước thứ ba.
Từ tình hình như thế thì chúng tôi.
Báo cáo cái nội dung này và tham mưu cho Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Cấp ủy chính quyền xin xác lập cái chuyên án.
Từ các tài liệu trinh sát ngoại biên báo về, xác định các đối tượng trong đường dây này hoạt động rất kín kẽ.
Tinh vi và đặc biệt là chúng tuân thủ rất nghiêm ngặt nguyên tắc khép kín.
Không bao giờ tiếp xúc với người lạ mặt nên rất khó để điều tra, thu thập chứng cứ.
Để đấu tranh bắt giữ đường dây vận chuyển ma túy liên châu lục trên.
Hạn chế việc thẩm lậu ma túy vào Việt Nam.
Lực lượng trinh sát phòng chống ma túy, lực lượng biên phòng Hà Tĩnh.
Phải nhanh chóng vào cuộc, chủ động phối hợp với lực lượng công an nước bạn Lào.
Để nắm bắt tình hình, điều tra xác minh, làm rõ về nhóm đối tượng tội phạm này.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, dưới sự chỉ đạo của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Sau một thời gian dài lần theo dấu vết các đầu nậu trong đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy xuyên châu lục đã dần lộ rõ chân tướng.
Trinh sát bước đầu đã nhận diện được nhóm đối tượng cũng như phương thức thủ đoạn hoạt động của chúng.
Hoạt động buôn bán rất tinh vi và liều lĩnh.
Mỗi chuyến hàng chúng vận chuyển tới hàng trăm bánh.
Có lúc lên đến hàng ngàn bánh được trang bị vũ khí nóng cực kỳ manh động.
Để đối phó với các cái việc mà phát hiện bắt giữ của ta thì.
Các cái đối tượng này đã là nghiên cứu và đã là đưa ra các cái âm mưu, phương thức thủ đoạn hết sức là tinh vi.
Chúng thay đổi các hoạt động thường xuyên.
Và các cách thức vận chuyển cũng như là cách thức hoạt động của đường dây.
Chúng thay đổi liên tục nên là cũng rất khó cho ta trong khâu đấu tranh với chúng.
Đặc biệt là cái việc mà vận chuyển, chúng chia từng giai đoạn một.
Có thể giai đoạn giao dịch là đối tượng này.
Nhưng mà khi vận chuyển lại đối tượng khác.
Rồi khi giao nhận lại đối tượng khác.
Tức là chúng phân chia riêng lẻ từng đối tượng, từng giai đoạn của từng đối tượng.
Nên là khó cho ta trong cái khâu là.
Xác minh điều tra cũng như theo dõi các đối tượng này.
Vấn đề được đặt ra lúc này với Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Là làm thế nào để xác lập chuyên án đấu tranh với đường dây vận chuyển ma túy này?
Vì các đối tượng hoạt động bên nước bản Lào sẽ động chạm tới vấn đề biên giới và các yếu tố nước ngoài.
Trước những vấn đề phức tạp khó giải quyết.
Một mặt lực lượng biên phòng vẫn sử dụng lực lượng trinh sát ngoại biên.
Theo dõi sát sao mọi di biến động của các đối tượng trong đường dây vận chuyển trái phép các chất ma túy đang hoạt động.
Tại các bản giáp với biên giới Việt Nam.
Lực lượng biên phòng Hà Tĩnh đã có nhiều cuộc trao đổi làm việc với lực lượng phòng chống ma túy nước bạn.
Cùng công an tại huyện Bô Ly Khăm Say.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Để đề nghị phía bạn.
Phối hợp đấu tranh.
Cũng gấp rút báo các bộ tư lệnh.
Bộ đội biên phòng.
Cùng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an. Nắm thông tin tình hình, rồi là cái di biến động.
Cái hoạt động của chúng, đặc biệt là địa bàn. Trước tiên mình phải làm quen với cái địa bàn, nắm bắt được cái địa bàn, nắm bắt được tình hình của đối tượng.
Quy luật đi lại hoạt động của đối tượng.
Thì từ đó mình.
Đem ra một cái hội nghị là.
Mình phải xây dựng một cái kế hoạch thế nào cho nó sát.
Và phải làm tốt cái công tác.
Phối hợp với Bác.
Bàn với bạn, bạn nhất trí vì đánh cái này là trên đất bạn.
Phải làm công tác tuyên truyền phối hợp với bạn.
Được bản nhất trí.
Lúc đấy mình xây dựng được kế hoạch. Nếu mà bạn không nhất trí thì rất là khó khăn. Nhưng cũng may rằng là.
Đồng tình ủng hộ. Được sự đồng ý của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng, chuyên án 218 LP được Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Phối hợp với Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an xác lập đấu tranh.
Tháng 12 năm 2018, chuyên án 218LP do Đại tá Võ Hồng Hải, Phó Chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh.
Làm trưởng ban chuyên án, trực tiếp chỉ huy các mũi công tác và hoạch định các phương án tác chiến.
Ban chuyên án có sự tham gia của các đơn vị chủ chốt như Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Hải quân tỉnh Hà Tĩnh lên phương án đấu tranh với các đối tượng trong đường dây vận chuyển ma túy với số lượng cực lớn này.
Ngay lập tức, các cán bộ chiến sĩ của tổ công tác đặc biệt do đồng chí Thượng tá Trần Doãn Tuấn.
Trưởng phòng phòng chống tội phạm và ma túy gấp rút lên đường sang tỉnh Bô Ly Khăm Say, bắt đầu chiến dịch truy tìm, bóc gỡ toàn bộ đường dây vận chuyển nguy hiểm này.
Tại khu vực biên giới Việt Lào ở cửa khẩu quốc tế Cầu Treo và cửa khẩu Napao.
Các trinh sát được lệnh tra trộn vào các dòng người để truy tìm manh mối của các đối tượng trong đường dây.
Tại các khu vực rừng núi giữa hai nước Việt Lào có tổ công tác đặc biệt phối hợp với lực lượng trinh sát đồn biên phòng Cầu Treo.
Tăng cường các công tác tuần tra, kiểm soát tại các tuyến đường tiểu ngạch thường được người dân sử dụng để lần theo manh mối.
Để đảm bảo chắc thắng, chỉ huy ban chuyên án đã bố trí thêm các lực lượng đồn biên phòng quốc tế cửa khẩu Cầu Treo và đồn biên phòng nước bạn chốt chặn chặt chẽ.
Khu vực sung yếu dọc tuyến biên giới giữa hai tỉnh Hà Tĩnh và Bô Ly Khăm Say.
chủ y ban chung án đã bố trí thêm các lực lượng đồn biên phòng cầu treo tăng cường các công tác tuần tra kiểm soát tảng các tuyến đường tiểu ngạch thường được người dân sử dụng để lần theo manh mối
Quá trình đó thì quá trình là chúng tôi đã theo dõi.
Các cái di biến động của đối tượng.
Thì cái thứ nhất là nó là.
Nhận định rằng nó sẽ sang Việt Nam trước.
Để khảo sát địa hình.
Khảo sát là cái vị.
Thì có thể tập kết.
Và giao hàng.
Thì như vậy là rồi là sau đó nó sẽ.
Hoặc thuê cái lực lượng người Mông.
Trên địa bàn biên giới đối diện.
Để vận chuyển cho nó.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ.
Thuộc hai lực lượng biên phòng và hải quan Hà Tĩnh.
Luôn được đặt trong tình trạng tác chiến cao.
Sẵn sàng đáp ứng nhiệm vụ đặt ra.
Của ban chuyên án.
Trong chuyên án 218 LP.
Lực lượng chủ trì.
Đó là lực lượng biên phòng phối hợp với C04.
Của Bộ Công an.
Lực lượng hải quan là lực lượng phối hợp.
Chúng tôi là xác định là trách nhiệm của mình.
Ngay từ ban đầu.
Trước khi xác lập, trước khi xây dựng chuyên án.
Thì chúng tôi đã.
Phân công cử các tổ.
Trinh sát bám sát tình hình.
Nắm địa bàn, nắm đối tượng.
Xây dựng các cơ sở bí mật.
Để thường xuyên cung cấp cho chúng tôi.
Những cái thông tin di biến động.
Của đối tượng buôn bán cũng như đối tượng vận chuyển.
Qua quá trình.
Đối với chuyên án này.
Lực lượng hải quan đã phối hợp rất tốt.
Với các lực lượng.
Như biên phòng và công an.
Chúng tôi cũng đã.
Trên cái cuộc họp.
Để bàn bạc thống nhất.
Những cái phương án xác định đánh án.
Đồng thời là cũng sẵn sàng hỗ trợ.
Cung cấp về điều kiện hậu cần.
Về phương tiện, về vũ khí.
Và những cái điều kiện khác.
Phục vụ cho việc đánh án thành công.
Để đưa được những tên tội phạm ma túy.
Ra trừng trị trước pháp luật.
Là cả một quá trình hết sức gian nan.
Bọn chúng ngoài hoạt động.
Theo một đường dây khép kín.
Được tổ chức chặt chẽ.
Còn rất danh mánh, manh động.
sẵn sàng trúng chết các tội phạm
Chúng chẳng quyết liệt bất cứ lúc nào khi bị phát hiện.
Ngay từ khi có nguồn tin báo lực lượng biên phòng.
Phải điều tra tổ chức trinh sát.
Lập chuyên án một cách tỉ mỉ.
Với phương châm.
Đã đánh phải chắc thắng.
Chưa chắc chưa đánh.
Bởi đây là một cuộc đấu trí.
Đống lực thực sự luôn tiềm ẩn.
Nhiều nguy hiểm.
Trong quá trình thực hiện vận chuyển mua bán cái chết trắng.
Các đối tượng tội phạm.
Cũng lên nhiều phương án, tình huống.
Và người đánh án ma túy cũng vậy.
Bên nào cao tay hơn.
Mưu trí chủ động hơn.
Thì bên đó sẽ thắng. Việc ngoài tuyến mình theo dõi nó.
Thì mình cứ luôn luôn nghĩ nó không biết mình, nhưng mà cũng có nhiều trường hợp nó vẫn biết mình chứ, vẫn biết mình ngoài kia có nhiều khi thì nó phải cắt đuôi. Và mình có thể ngoài tiền đối tượng này nhưng mà có nhiều đối tượng khác trong chuyên án cũng chưa hẳn.
Có thể nó có những cái đối tượng đi bảo vệ nó mà mình nếu như mình không biết. Ví dụ như trong nhiều khi mình không nắm hết thông tin, có nhiều đối tượng khác.
Là nó sẽ là cản trở cái lực lượng ngoại tuyến.
Tất nhiên khi cản trở.
Thì nó biết rằng nó sẽ bị lộ rồi.
Nhưng mà nó vẫn cản trở.
Nó sẽ cản trở.
Nếu như khi nó cũng không biết là mình bắt nó.
Thời điểm nào đâu.
Thế nên là cái hoạt động ngoài tuyến là cực kỳ nguy hiểm.
Xác định địa bàn huyện Bô Ly Khăm Say.
Là một trong những địa điểm tập kết quan trọng.
Để đường dây tội phạm ma túy hoạt động.
Tổ chức trinh sát ở đây.
Được lệnh bằng mọi giá.
Phải lần tìm đầu mối của đường dây từ Thái Lan chuyển về.
Huyện Bô Ly Khăm Say lại là trung tâm giao thương lớn.
Của nước bạn Lào.
Việc truy tìm là hết sức khó khăn.
Các tổ trinh sát khác.
Được lệnh bám sát các địa bàn thị trấn.
Dọc tuyến đường huyện Bô Ly Khăm Say sang Việt Nam.
Tập trung theo dõi chặt chẽ.
Các tuyến đường tiểu ngạch.
Lối mòn trong các khu vực rừng già.
Để nắm bắt các dấu hiệu khả nghi.
Và cũng chính từ những tuyến đường này.
Mà các đối tượng tội phạm dễ dàng thâm nhập hoạt động. Trong cái quá trình mà theo dõi cái đường dây hoạt động này thì nó là rất nhiều cái phương thức thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, rất xảo quyệt, rất liều lĩnh. Có khi thì nó có thể nó đi công khai trên đường.
Thì nó lại chuyển hướng, nó lại cắt rừng, nó lại đi.
Quá trình theo dõi thì nó rất vất vả. Cái thứ nhất là quá trình mình hoạt động.
Bên đất bạn rất lâu dài.
Lương thực thực phẩm rồi.
Các cái thiết bị mình.
Đảm bảo là nó có hạn.
Nhưng sang bên đó thì.
Mua bán không biết mua đâu.
Trang thiết bị như pin.
Rồi là điện để mà.
Nạp vào các cái thiết bị nó cũng không có.
Bên kia là không phải là chỗ nào nó có điện cả.
Có thể nói.
Việc tìm các manh mối trên đất bản Lào.
Cũng không khác gì mò kim đáy bể.
Đánh án ở trong nước đã khó.
Nhưng đánh án ở nước bạn.
Còn khó hơn rất nhiều lần.
Vì những lý do phổ biến như tập tục văn hóa.
Ngôn ngữ, địa bàn.
Và khó khăn hơn cả.
Là việc các đối tượng trong các băng ổ nhóm tội phạm.
Sử dụng tiếng Mông.
Càng gây nên khó khăn gấp bội phần.
Cho quá trình theo dõi.
Thì phải nói rằng.
Quá trình thực hiện.
Thì các trinh sát rất là vất vả.
Vì là khí hậu, địa hình khắc nghiệt.
Thứ hai nữa là.
Không nhiều đồng chí biết tiếng Lào.
Và đặc biệt là tiếng Mông.
Thì mà đối tượng của trong cái chuyên án này.
Là đối tượng người Mông.
Thì đây là những cái rất là khó khăn.
Cho anh em quá trình là.
Kể cả là các cái biện pháp nghiệp vụ.
Không phát hiện ra rõ.
Là bởi vì người ta dùng tiếng Mông với nhau.
Thì kể cả người Lào đôi khi cũng chả có tiếng mông.
Nhưng mà qua quá trình thực hiện.
Qua các cái hành động.
Thì bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Và cái chỉ đạo cấp trên.
Thì đã xác minh làm rõ được.
Đường dây này.
Các tổ công tác của bộ đội biên phòng Hà Tĩnh.
Đã phải vào rất nhiều vai đóng khác nhau.
Xâm nhập vào hầu hết các địa điểm tụ tập.
Các điểm nghi có khả năng.
Sẽ có những diễn biến giao dịch buôn bán ma túy.
Anh em trinh sát.
Phải trải dài quân số trên hàng trăm cây.
Khi thì trong các bản làng.
Khi thì ở trong các tuyến đường mòn tiểu ngạch.
Cái giai đoạn thứ ba là giai đoạn tổ chức phá án. Thì trong cái giai đoạn này là chúng tôi tổ chức họp, một cuộc họp rất quan trọng và cực kỳ bí mật, gồm có C04 và Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh và Công an tỉnh, Hải quan họp tại đồn cửa khẩu Cầu Treo.
Và trong đêm đó chúng tôi triển khai lực lượng vào vị trí đánh bắt luôn, vào đêm 15 tháng 12 năm 2018.
Mật phục và ém quân, các thông tin đảm bảo kỹ thuật rồi, liên lạc thông suốt thì chúng tôi yên tâm.
Nằm chờ đó, nói anh em rằng là mọi cái hoạt động hết sức bí mật, không được đồng chí nào manh động.
Thời gian cứ lặng lẽ trôi qua, nhưng đã hơn 2 ngày vẫn không thấy bất cứ động tĩnh nào của các đối tượng trong đường dây.
Áp lực đè nặng lên chủ huy ban chuyên án.
Liên tục các cuộc trao đổi, những thông tin từ ban chỉ đạo tới các trinh sát nhằm nắm bắt tình hình di biến động của các đối tượng.
Phải chăng chuyên án đã bị lộ?
Cả vào vị trí, tăng cường quan sát, sẵn sàng phát hiện đối tượng.
Quá trình ăn sương nằm đất nó cũng 3-4 ngày, anh em cũng có những cái phần là cũng hơi hơi hơi dao động một tí.
Bởi vì các đồng chí biết rồi, cái thời tiết mà cái hôm thằng đầu năm á, nó rất mưa nhiều, nó rét, sương mù dày đặc trên vách muỗi rừng.
Mà anh em đánh án là phải nằm sát mặt đất và phủ cái lá cây lên để ngụy trang.
Tôi là người trực tiếp chỉ đạo anh em đi kiểm tra lần cuối, nhưng mà đi có thể đi sát bên anh em vẫn không phát hiện được.
Đúng vào lúc mọi sự căng thẳng đang được đẩy lên cao, thì mũi trinh sát tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cầu Treo báo tin về, phát hiện các đối tượng đang tiến hành thủ tục nhập cảnh vào Việt Nam.
Như vậy các đối tượng đã hành động, nhưng chúng sẽ thực hiện giao dịch như thế nào, ở đâu và vào lúc nào?
Liệu chúng có rơi vào những khu vực chúng ta bố trí lực lượng hay không?
Hay đây là một đòn nghi binh của bọn chúng là câu hỏi được chỉ huy ban chuyên án lo lắng nhất.
Lúc này chỉ cần một chút sơ hở là các đối tượng sẽ nhận ra ngay. Chúng sẽ mau chóng bỏ trốn.
Như vậy, công sức của hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia phá án sẽ đổ xuống sông xuống bể.
Cũng là mặt đối tượng ấy.
Đối tượng nó nghi vấn đấy.
Việc tiến hành theo dõi các đối tượng được tiến hành rất cẩn trọng.
Ngay sau khi nhập cảnh vào Việt Nam, các đối tượng không ở một chỗ nào nhất định.
Liên tục di chuyển sâu vào trong khu vực nội địa Việt Nam.
Với mục đích thị sát vừa thăm dò tình hình lực lượng chức năng Việt Nam trước khi hành động.
Chúng liên tục cải trang, dùng các thủ đoạn cắt đuổi, xóa dấu vết nếu thấy nghi ngờ.
Chuyên án nhận định có thể đối tượng đang kéo dài thời gian để đồng bọn tập kết đủ hàng tại địa điểm giao dịch, cũng như vẫn còn.
Châu. Phát hiện hai đối tượng di chuyển ngược về khu cửa khẩu.
Lúc này mọi hoạt động của Ca Dành Vàng và đồng bọn đều nằm trong tầm ngắm của các trinh sát.
Các đối tượng di chuyển tới khu vực cầu nước xốp.
Thời cơ đã đến, các trinh sát tổ công tác đặc biệt lập tức báo ngay về ban chuyên án sinh lệnh bắt khẩn cấp.

Sau khi các đối tượng đi được khoảng tầm 15 phút.
Chúng tôi, tất cả các lực lượng mật phục được lệnh bao vây và đánh bắt được.
Trong quá trình bắt.
Thì cái đối tượng.
Một đối tượng.
Nó bay qua một cái ta luy âm có là nó sâu khoảng hàng trăm mét.
Nó bay qua.
Nó chạy mất.
Còn một đối tượng nữa mà cũng may bắt được đối tượng chính.
Đối tượng là đối tượng chính trong cái đường dây này.
Và bắt được một đối tượng thu là 294 kg ma túy đá.
Tổng hợp Trận Đạo.
Và một chiếc xe ô tô. Ok.
còn có một đối tượng mới

đối tượng về khí trọng và khí sắc
tuy nhiên là thông tin cũng không đáng nhận
thu viên trả lời nói với mọi người là tôi có cho chúng tôi thương mộ
nhưng đối tượng không thể tin được nơi này
Đá. Bắt giữ được đối tượng cầm đầu cũng là một.

Bóc gỡ hàng loạt các đường dây ma.

Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Ma túy trên biên giới.

Có như vậy mới kiềm chế được hoạt động của các loại tội phạm khác, góp phần giữ vững an ninh trật tự và xây dựng địa bàn biên giới ổn định và phát triển.